Kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8 thành công và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, từ đầu tháng 8 đến nay.
Số lượng khách về nguồn tham quan khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Tân Trào, Sơn Dương, Tuyên Quang tăng đột biến.
Theo thống kê từ đầu tháng 8 đến nay, khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Tân Trào đã đón 60.000 lượt khách trong và ngoài nước đến tham quan.
Tăng khoảng 20 lượt so với tháng 7.
Ngày cao điểm, khu di tích đón gần 6.000 lượt khách, nâng tổng số khách tham quan từ đầu năm đến nay lên gần 500.000 lượt người.
Dự kiến năm nay, khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Tân Trào sẽ đón khoảng 710.000 lượt khách tham quan.
Chiếm gần 40% lượng khách tham quan du lịch đến Tuyên Quang.